Xã Tiên Lãng là đánh giá rất là cao. Anh Dũng cũng đã tìm thấy niềm vui và ý nghĩa thực sự của cuộc đời mình.
Bằng sự chân thành và chính câu chuyện của bản thân, anh cũng đã gần gũi, chia sẻ, động viên, cảm hóa nhiều đối tượng lầm lỡ.
Cũng đua đòi bạn bè thì nói chung là nghiện hút chích. Thì nghiện thì chị biết rồi, nhìn thấy nghiện nhìn thấy hủi tránh xa hết.
Thứ hai là nghiện ngập thì nói chung là đến mình còn không thích mình nữa thì ai thích được mình.
Xã hội thì thường thường người ta xa lánh, nhưng mà có Lương Dũng đây thì là cũng mới đi trại về.
Thì lúc về thì anh ấy làm bên công tác xã hội bên xã, bên thôn.
Anh ấy khuyên can tôi là lên đi cai để làm cuộc đời lại cuộc đời.
Anh ấy cũng mắc sai lầm mà anh ấy.
Đứng dậy được thì chắc là có thể là mình cũng đứng dậy được.
Thế cho nên là tôi nhìn thấy gương anh ấy để tôi học tập.
Rồi đến lúc tôi ra trại thì là giúp tôi nhiều thứ nữa.
Về tinh thần rồi về công việc rồi giới thiệu tôi việc làm cho tôi.
Qua ngày là anh em lại ngồi uống chè với nhau thì tâm sự với nhau.
Sự nhiệt tình cần mẫn của anh Lương Văn Dũng đã giúp anh lấy lại niềm tin của mọi người.
Những việc làm đã khiến cho bà con nể phục và tín nhiệm.
Đặc biệt, sau thời gian phấn đấu không ngừng nghỉ, anh vinh dự được đứng trong hàng ngũ của Đảng. Đến nay thì đồng chí đã có gần 10 tuổi Đảng rồi. Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ của chi bộ cũng như là của các tổ chức đoàn thể, đồng chí luôn.
sau thời gian phấn đấu không ngừng nghỉ anh vinh dự được đứng trong hàng ngũ của đảng
Những cái tốt cho xã hội. Cuộc sống là bức tranh muôn màu muôn vẻ mà mỗi một khoảnh khắc, mỗi một quãng đời lại được tô vẽ lên đó những gam màu khác nhau.
Có những mảng màu tối thì cũng có những mảng màu sáng tươi để con người ta trở nên tốt đẹp.
Điều quan trọng nhất chính là nỗ lực của mỗi người để có thể bước ra từ những miền tăm tối.